Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự chương trình kết nối mạng lưới đổi mới sáng tạo Việt Nam năm 2015.
Cùng dự có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương và 100 chuyên gia, nhà khoa học Việt Nam ở nước ngoài.
Được đào tạo tại các trường đại học hàng đầu trên thế giới.
Tại chương trình, đại diện các nhà khoa học trẻ của Việt Nam đang sinh sống và làm việc tại nước ngoài.
Đã chia sẻ kinh nghiệm kết nối ứng dụng công nghệ với sáng tạo tại Việt Nam.
Phục vụ mục tiêu phát triển kinh tế xã hội nhanh và bền vững trong thời gian tới.
Tạo dựng mạng lưới và hệ sinh thái kết nối các giá trị tri thức nhân loại.
Cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 đang làm thay đổi mạnh mẽ thế giới ngày nay.
Từ phương thức sản xuất, cung ứng dịch vụ, sản xuất kinh doanh đến cách thức tiêu dùng.
Cách thức giao tiếp và thậm chí thay đổi con người chúng ta.
Đây là động lực mới cho cải cách phát triển, mang tính đột phá, là cơ hội vàng.
Để Việt Nam có thể bắt kịp, đi cùng và vượt lên về phát triển công nghệ và kinh tế.
Đại diện Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã chia sẻ tầm nhìn, quan điểm chiến lược của lãnh đạo Đảng.
Nhà nước, Chính phủ về cơ hội tiếp cận và tận dụng những thành tiệu khoa học công nghệ hiện nay.
Vào những ngành lĩnh vực trọng yếu nhằm thu hút sự quan tâm.
Đóng góp của giới tri thức người Việt ở nước ngoài đang nghiên cứu công tác.
Trong những ngành lĩnh vực khoa học công nghệ hàng đầu.
Để tham gia trực tiếp ngay từ đầu vào việc triển khai các chiến lược phát triển khoa học công nghệ tại Việt Nam.
Tạo cơ chế cộng tác làm việc linh hoạt cho các chuyên gia trong và ngoài nước.
Nhằm phát huy tối đa sự sáng tạo theo khả năng cam kết của mỗi cá nhân.
Để phát triển khoa học công nghệ tại Việt Nam.
Tại chương trình, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và các đồng chí lãnh đạo cấp cao của Đảng và Nhà nước.
Đã cùng lên sân khấu dự lễ công bố sáng kiến mạng lưới đổi mới sáng tạo Việt Nam.